Ubnd tp Hà Nội phối hợp với Sở Y tế Hà Nội tổ chức lễ khánh thành Trung tâm Kỹ thuật cao và Tiêu hóa Hà Nội.
Tới dự buổi lễ có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Hà Nội.
Nhằm nâng cao chất lượng chăm sóc sức khỏe người dân, đưa ngành y tế Hà Nội phát triển tương xứng với vị thế và tiềm năng của thủ đô.
Trung tâm Kỹ thuật cao và Tiêu hóa Hà Nội ra đời là cơ sở khám chữa bệnh hiện đại, sử dụng kỹ thuật hàng đầu trên thế giới.
Đạt tiêu chuẩn châu Âu với hệ thống chụp cắt lớp, cộng hưởng từ, nội soi tiêu hóa hiện đại nhất.
Giúp chẩn đoán sớm các bệnh lý đường tiêu hóa, đặc biệt là tầm soát ung thư đường tiêu hóa như ung thư đại trực tràng.
Ung thư dạ dày là hai bệnh phổ biến ở Việt Nam.
Trong tương lai, trung tâm sẽ mở rộng thêm các kỹ thuật cao khác để phục vụ nhân dân.
Đây cũng là trung tâm y tế đa chức năng đầu tiên của thành phố thực hiện các nhiệm vụ khám và điều trị bệnh.
Đào tạo cán bộ, tiếp nhận chuyển giao công nghệ và nghiên cứu khoa học.
Trung tâm đi vào hoạt động sẽ là bước tiến quan trọng làm tiền đề cho sự phát triển y học trình độ cao.
Chất lượng cao của ngành y tế thủ đô.